hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thưa quý vị, các đường dây mua bán vận chuyển pháo âm thầm gom và vận chuyển hàng tấn pháo lậu từ bên kia biên giới về Việt Nam tập kết để chờ thời cơ đưa ra thị trường tiêu thụ.
Tình trạng buôn lậu pháo diễn ra ngày càng mạnh mẽ hơn với các phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi hơn khi sát thời điểm Tết Nguyên đán.
Với thủ đoạn lợi dụng thương mại điện tử, các đối tượng đã đăng tải bán nhiều mặt hàng pháo khác nhau.
Điều đáng nói là thay vì lén lút, nhiều đối tượng sẵn sàng công khai buôn bán pháo lậu trên mạng xã hội.
Trước những diễn biến phức tạp về tình trạng đó, lực lượng công an đã tăng cường các biện pháp nghiệp vụ.
Đấu tranh ngăn chặn các đường dây mua bán vận chuyển pháo lậu, mua bán pháo trên không gian mạng.
Với quyết tâm giữ vững an ninh trật tự, giữ bình yên cho nhân dân vui xuân đón Tết.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên Alo 389 về công tác ngăn chặn buôn bán pháo online. Đây là đoạn clip giới thiệu các mặt hàng pháo trên mạng xã hội. Các đối tượng này đã cố tình làm méo.

Cấm. Nhiều loại pháo được chào mời, đa mẫu mã, hình thức và công năng sử dụng.
Trong đó có cả pháo nổ và pháo hoa, có loại giá lên tới tiền triệu.
Một số đối tượng còn không ngần ngại quay video clip cận cảnh.
Có đối tượng còn trực tiếp đốt pháo để quảng cáo sản phẩm của mình.
Các loại pháo được các đối tượng đăng tải hình ảnh.
Giao bán trên mạng thường có xuất xứ từ Trung Quốc.
Thủ đoạn của các đối tượng buôn bán pháo thường lập các tài khoản ảo.
Liên tục đăng tải bài viết kèm hình ảnh giới thiệu các loại pháo lậu.
Lên các hội nhóm mua bán chung để dễ dàng tiếp cận với khách hàng.
Thậm chí có đối tượng còn đưa lên sàn thương mại điện tử, giao hàng công khai để tiếp cận khách hàng. Rất là dễ dàng có thể tìm kiếm thông qua các trang mạng xã hội như Facebook này hay Google. Trẻ con ấy rất thích.
giao hàng công khai để tiếp cận khách hàng
Nhằm tránh sự nhòm ngó dẫn đến bại lộ cũng như đề phòng sự tố giác của người dân.
Và sự truy quét của các lực lượng chức năng.
Những đối tượng này liên lạc với nhau chủ yếu qua mạng xã hội như Facebook.
Zalo nhằm bảo mật thông tin.
Các tài khoản này đều ẩn danh hoặc không có thông tin chính xác để hoạt động.
Qua nhận định đánh giá ban đầu tình hình của chúng tôi thì thấy rằng là.
Đã có những phương thức thủ đoạn mới trong lĩnh vực này.
Đặc biệt là đối tượng là lợi dụng cái tính ẩn danh của không gian mạng để mua bán pháo nổ.
Thông qua các trang mạng xã hội.
Thứ hai là có thể sử dụng các dịch vụ bưu chính để mua bán, vận chuyển pháo nổ trái phép.
Thứ ba là đã xuất hiện tình trạng là đối tượng lợi dụng sự thông thoáng.
Trong cái thủ tục hải quan điện tử theo luồng xanh, luồng vàng.
Để lẫn pháo vào trong các mặt hàng hóa khác.
Trong các container để nhập khẩu, nhập lậu trái phép vào Việt Nam.
Xã hội, mang đến vỏ bọc an toàn cho những kẻ buôn bán pháo lậu.
Mọi giao dịch đều trao đổi thông qua online.
Chốt đơn online, chuyển khoản online vô cùng kín đáo.
Giao hàng đã có đơn vị vận chuyển xử lý.
Trong thời gian gần đây thì quá trình đấu tranh bắt giữ xử lý.
Thì chúng tôi thấy rằng là cái nhóm hành vi sản xuất pháo trong nội địa.
Những năm gần đây là có chiều hướng gia tăng.
Các đối tượng đã lên mạng.
Học hỏi cách mua các cái tiền chất để pha trộn chế tạo thuốc pháo.
Và học cách chế tạo pháo ngay tại nhà để bán kiếm lời.
Thưa quý vị và các bạn, biết đây là mặt hàng cấm.
Song các đối tượng vẫn bất chấp tìm mọi cách thẩm lậu pháo vào nội địa để tiêu thụ.
Cũng bởi lợi nhuận của mặt hàng pháo khá lớn.
Còn theo đánh giá của các chuyên gia.
Ngoài lợi nhuận, lòng tham thì có vẻ như quy luật.
Cung cầu vẫn là cán cân chi phối.
Khiến cho việc kiểm soát tình trạng buôn bán vận chuyển pháo lậu.
Mãi trong thế giằng co hết năm này qua năm khác.
Việc cất giữ pháo cũng được chia nhỏ tại các kho ở xa khu vực trung tâm.
Sau đó, khi khách có nhu cầu.
Các đối tượng này sẽ vận chuyển về thành phố trước khi đến tay người có nhu cầu.
Hình thức vận chuyển hàng hóa thông qua các xe khách liên tỉnh.
Giao hàng tiết kiệm, giao hàng nhanh hoặc là Grab.
Để tránh sự phát hiện của các cơ quan chức năng.
Các đối tượng thường không ghi địa chỉ của người gửi.
Khai báo thông tin không đúng với các loại hàng hóa cần gửi.
Khi các đầu nậu dùng mọi thủ đoạn vận chuyển bằng được để đem đi tiêu thụ.
Thì cũng là lúc cuộc chiến với những đối tượng buôn bán vận chuyển pháo lậu trở nên cam go.
Thông qua các giao dịch trên mạng xã hội.
Thời gian qua, lực lượng công an đã bắt giữ nhiều đối tượng buôn bán vận chuyển pháo.
Điển hình như tại Thường Tín.
Lực lượng chức năng đã thu giữ gần 7 tấn pháo lậu.
Tương đương với 7 kg thuốc nổ TNT do đối tượng Nguyễn Mạnh Phái.
sinh năm 1998, trú tại huyện Thường Tín cầm đầu.
Nếu bán chót lọt, các đối tượng sẽ thu lời khoảng 5 tỷ đồng.
Một mức lãi khủng khiếp cho một phi vụ đáng để mạo hiểm.
Trước thềm Tết Nguyên đán Quý Mão.
Hay mới đây nhất, Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tiến hành kiểm tra nhà không số thuộc xã Phạm Văn Hai, huyện Bình Chánh.
Và phát hiện nơi ở.
Của vũ trường Phi Long có chứa hàng trăm hộp pháo nổ.
Thi tiếng nước ngoài.
Hàng em nhập từ Campuchia về là 240 cục để bán lẻ.
Bắt đầu làm từ tháng 11, tôi ngập được 4 lần.
Mỗi lần tôi nhập là 40 hộp.
Ngày bán cục hai cục dành cho những người như là người ta nhu cầu đốt.
Em tự đi chạy vòng vòng ở khu vực trong thành phố.
Giá trị của chuyến hàng tôi mới vừa bị bắt là từ 140 triệu đến.
Tầm 150 triệu.
Có rất nhiều con đường thẩm lậu pháo.
Song công thức hay thủ đoạn chung vẫn được các đối tượng sử dụng.
Đó là pháo sẽ được tuồn từ bên kia biên giới.
Sau đó ngụy trang bằng các kiện hàng, thùng hoa quả.
Đồng thời việc nhận hàng và vận chuyển về kho bãi trong nội địa.
Cũng được các đối tượng thực hiện trong đêm.
Để tránh sự theo dõi của lực lượng chức năng.
Sau đó, bọn chúng chia nhỏ số lượng, phân tán cho các đầu nậu.
Và đưa lên mạng xã hội để bán kiếm lời.
Đấu tranh chống buôn lậu trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Chúng tôi đã thực hiện nhiều đợt tuần tra và triển khai công tác tuần tra.
Nhằm mục đích theo dõi các đường dây ổ nhóm có dấu hiệu buôn lậu.
Ví dụ như vận chuyển pháo nổ trong trước thời gian Tết.
Cái thứ hai nữa là các cái mặt hàng nhạy cảm để đưa vào tiêu thụ.
Chúng tôi cũng đã triển khai ngăn chặn được nhiều các cái đợt.
Mà các đối tượng có dấu hiệu.
Mặc dù thời gian qua, lực lượng chức năng đã bắt giữ nhiều đối tượng.
Buôn bán vận chuyển mặt hàng cấm này thông qua việc giám sát.
Các trang mạng xã hội, trang thông tin điện tử.
Nhưng các đối tượng này liên tục thay đổi phương thức thủ đoạn.
Chiêu trò bán hàng mới để đáp ứng nhu cầu của người dân.
Giống như nấm mọc sau mưa, cứ triệt xóa được ổ nhóm này.
Lại hình thành băng nhóm khác.
Không những vậy, các đối tượng sẽ lợi dụng nhu cầu mua bán pháo.
Vào dịp Tết Nguyên đán của người dân để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt.
Thông qua mạng xã hội. Trong những trường hợp này, người mua đành chấp nhận im lặng khi bị lừa.
Do đa số các tài khoản bán pháo đều là tài khoản ảo.
Sử dụng thông tin hình ảnh của người khác.
Đối với mọi hành vi mà mua bán, vận chuyển, tàng trữ, sử dụng.
Trái phép các loại pháo thì đều bị xử lý hình sự hoặc hành chính.
Tùy theo mức độ vi phạm theo quy định của pháp luật.
Và kể cả những hành vi mua bán qua các trang mạng xã hội.
Thì đều cũng bị xử lý tùy theo mức độ vi phạm.
Thời điểm gần Tết Nguyên đán, thị trường buôn bán pháo lậu.
Đặc biệt là pháo online thường có những diễn biến phức tạp.
Gia tăng cả về số lượng lẫn hình thức.
Trước thực trạng đó, lực lượng chức năng, trong đó công an là chủ công.
Đã tăng cường đấu tranh quyết liệt đối với các hành vi vi phạm liên quan đến pháo.
Trong 2 tuần cao điểm tấn công, trấn áp tội phạm.
Lực lượng công an cả nước đã phát hiện bắt giữ 101 vụ buôn bán vận chuyển.
Tàng trữ pháo nổ, bắt giữ 129 đối tượng.
Thu giữ hơn 5.508 kg pháo các loại.
Trong đó đã khởi tố 30 vụ, 40 bị can, xử lý hành chính 6 vụ, 6 đối tượng.
Thưa quý vị và các bạn, theo quy định tại Nghị định 137 NDCP của Chính phủ về quản lý sử dụng pháo.
Đã quy định rõ các hành vi bị nghiêm cấm trong quản lý sử dụng pháo.
Theo đó, mọi hành vi sản xuất, buôn bán, tàng trữ, vận chuyển, sử dụng pháo trái phép.
Tiềm ẩn nguy cơ mất an ninh trật tự sẽ bị xử phạt vi phạm hành chính hoặc xử lý hình sự.
Tùy tính chất mức độ của hành vi.
Để dẹp bỏ nạn pháo lậu, đặc biệt là các loại pháo bán online.
Góp phần gìn giữ an ninh trật tự, an toàn xã hội dịp Tết cổ truyền của dân tộc.
Mỗi người dân, một mặt cần tự ý thức không sử dụng pháo trong những ngày Tết.
Đến đây, thời lượng của chương trình Alo 389 tuần này cũng đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn vào khung giờ này tuần sau.